Tình trạng gán đất để vay nợ tiêu dùng đã diễn ra từ nhiều năm nay tại một số địa phương ở tỉnh Sơn La.
Theo thống kê mới nhất hiện nay, tại Sơn La có trên 410 hộ vay nợ với tổng số tiền nợ lên đến hơn 24,6 tỷ đồng.
Tập trung chủ yếu tại huyện Mai Sơn. Trước tình trạng gán đất vay nợ tiêu dùng.
Tỉnh Sơn La đã triển khai nhiều biện pháp nhằm xử lý tình trạng này.
Đây là tờ giấy vay nợ của gia đình chị Lò Thị Tiết ở bản Nà Nhụng, huyện Mai Sơn.
Theo tờ giấy này, gia đình chị đã vay nợ số tiền hơn 228 triệu đồng do không đủ tiền để trả nợ.
Hai mảnh nương của gia đình chị đã bị chủ nợ bắt phải nhượng lại trong vòng 20 năm.
Nguyên nhân của việc vay nợ xuất phát từ việc gia đình chị làm lại nhà, do thiếu tiền nên đã phải đi vay chủ nợ.
Do hoàn cảnh khó khăn không có.
Gạo ăn lại làm nhà mới thiếu tấm lợp nên đi vay nợ.
Đến thời hạn không có trả, người ta về bắt đất.
Bây giờ cuộc sống khó khăn lắm, vợ chồng phải đi làm thuê lại trên chính mảnh đất của mình.
Ở Phiêng Pằn, nhắc đến việc gán đất nương để vay nợ là người ta lại nói đến bản Nà Nhụng.
Bởi cả bản có hơn 100 hộ thì đã có đến 22 hộ đi vay.
Ít thì từ 30 đến 40 triệu đồng, hộ nhiều nhất lên đến hơn 200 triệu đồng.
Giờ thì hai ông già thì không làm được gì rồi.
Nếu mà.
Con đi làm được thì mới được ăn thế thôi.
Xã vùng biên Phiêng Pằn, huyện Mai Sơn, nơi được biết đến là địa bàn có số hộ gia đình.
Đã gán đất nương vay nợ nhiều nhất tỉnh Sơn La.
Tại đây có hơn 230 hộ vay nợ tiêu dùng, gán đất trả nợ ở 12 trên 19 bản.
Với 371 hectare đất nương và số tiền nợ lên đến tổng số tiền 13,4 tỷ đồng.
Nguyên nhân là do người dân vay nợ để sản xuất.
Và để mua sinh.
Sinh hoạt trong gia đình, nhưng mà do cái điều kiện thời tiết.
Và cái cách chi tiêu nó không hợp lý, cộng với một số cái phong tục tập quán.
Nó còn lạc hậu mà gây tốn kém về kinh tế.
Cho nên dẫn đến là không có khả năng để tích lũy trả nợ.
Trước tình trạng gán đất nương để vay nợ của người dân thời gian qua.
Huyện Mai Sơn và tỉnh Sơn La đã đề ra nhiều nhóm giải pháp.
Nhằm xử lý tình trạng như rà soát, phân loại đất nông nghiệp, lâm nghiệp.
Việc cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Giả soát mô hình, phương án hỗ trợ sản xuất.
Định hướng chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Tập trung huy động cái sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị từ huyện đến cơ sở.
Và sự chung tay của các doanh nghiệp, các tổ chức trên địa bàn.
Và triển khai ba cái nhiệm vụ lớn, đó là tuyên truyền vận động này.
Rồi là xây dựng cái mô hình hỗ trợ sản xuất.
Rồi đảm bảo đời sống của nhân dân và an ninh trật tự trên địa bàn.
Với những giải pháp nhằm tháo gỡ khó khăn cho người dân.
Đã gán đất vay nợ.
Hy vọng rằng nhận thức của đồng bào ở các bản làng vùng sâu vùng xa.
Sẽ thay đổi và cuộc sống của họ sẽ bớt khó khăn.
Và quan trọng hơn là việc ngăn chặn triệt để.
Không để tình trạng vay nợ tiêu dùng với lãi suất cao tiếp tục tái diễn.
Ảnh hưởng đến đời sống người dân và tình hình kinh tế xã hội địa phương.